Thời gian qua, tình trạng chặt phá rừng, đặc biệt là khai thác gỗ nghiến trong vườn quốc gia Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn lại tiếp tục tái diễn.
Có cây tuổi đời hàng trăm năm, đường kính vài người ôm vẫn bị đốn hạ.
Mặc dù các ngành chức năng của tỉnh Bắc Kạn đã thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp nhằm hạn chế tình trạng phá rừng.
Thế nhưng những biện pháp này dường như vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là cây gỗ nghiến mới nhất bị chặt hạ trong vườn quốc gia Ba Bể.
Được người dân và kiểm lâm vườn quốc gia Ba Bể phát hiện vào ngày 11 tháng 7 năm 2018.
Vị trí được xác định tại khoảnh 2, tiểu khu 59, thuộc địa phận xã Cao Thượng.
Theo ghi nhận của phóng viên tại hiện trường, cây nghiến bị chặt hạ trái phép có kích thước rất lớn.
To vài người ôm, tổng khối lượng gỗ bị chặt hạ hơn 24 mét khối.
Một số đoạn thân đã bị lâm tặc cắt khúc, chuẩn bị xe nhỏ để vận chuyển đi.
Thông thường, một cây nghiến to như vậy.
Có tuổi đời lên tới hàng nghìn năm. Chắc họ chặt về làm thớt, còn cái này nó chặt làm cột các thứ là cái này xa quá họ không làm nữa.
Sau khi phát hiện vụ việc, Vườn Quốc gia Ba Bể đã cử cán bộ canh gác tại hiện trường.
Bố trí cán bộ mật phục, tổ chức họp thôn, vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa truy bắt được thủ phạm. Trong cái thời gian từ ngày phát hiện giờ chúng tôi đã mật phục đến độ khoảng 5 đêm, 5 đêm mật phục tại gốc cây. Và anh em chỗ trạm Đá Đen cũng đã xuống thôn Hải Tiến để thăm nắm thông.
Lãnh đạo vườn quốc gia Ba Bể khẳng định các đối tượng không còn hoạt động sau khi bị phát hiện.
Thế nhưng thời điểm phóng viên tiếp cận hiện trường, cây nghiến này đã bị cắt thành nhiều khúc nhỏ.
Nhiều khoanh đã được cắt dưới dạng thớt.
Đáng chú ý, nhiều khúc gỗ đã được đánh số bằng phấn trắng, ghi nhận thời gian kiểm lâm kiểm tra.
Nhưng ngày tháng lại không trùng khớp với nhau.
Điều này chứng tỏ dù có mật phục khoanh vùng để kiểm tra, nhưng vẫn có dấu hiệu gỗ nghiến bị mang ra khỏi rừng.